Vào ngày 8 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản số 2562 về việc siết chặt cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, sau khi ban hành, một số nội dung tại văn bản chưa được các cơ quan, đơn vị thống nhất cách hiểu, dẫn đến còn lúng túng trong triển khai thực hiện.
Và chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân, doanh nghiệp cũng như là yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Do vậy, trong sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông báo hỏa tốc về việc triển khai các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố tại công văn số 256.
Theo đó, người đi đường chỉ cần xuất trình giấy tờ tùy thân như là chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ chiếu kèm theo giấy đi đường.
Mẫu giấy đi đường đã được ban hành mà không cần phải xuất trình lịch trực, lịch làm việc, văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan đơn vị.
Cũng như không cần xuất trình các giấy tờ có xác nhận của Ủy ban nhân dân phường xã. Cũng theo thông báo mới này, mặc dù người đi đường không cần xuất trình các giấy tờ có xác.
Nhận của phường xã, nhưng để phục vụ công tác kiểm tra giám sát việc chấp hành quy định về giãn cách, các đơn vị trên địa bàn tiến hành hậu kiểm khi cần thiết.
Doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh có trách nhiệm tổng hợp danh sách người lao động của đơn vị cần lưu thông trên đường.
Kèm theo phương án sản xuất kinh doanh đảm bảo yêu cầu và quy định về phòng chống dịch và gửi đến Ủy ban nhân dân cấp phường xã để được xác nhận.